Thưa quý vị, hiện nay thì dịch bệnh COVID-19 đang diễn biến rất phức tạp.
Tại Việt Nam thì nhiều tỉnh thành đang giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Người dân được khuyến cáo ở nhà và chỉ ra ngoài khi thật sự cần thiết.
Hạn chế tập trung đông người, tạm dừng hoặc tạm đình chỉ các cơ sở kinh doanh dịch vụ không thiết yếu.
Chính vì thế mà việc mua bán hàng online đã nở rộ.
Người dân đã tìm kiếm thông tin về nhu yếu phẩm thiết yếu.
Các thông tin liên quan đến khám chữa bệnh qua internet rất nhiều.
Và nhiều người gặp khó khăn về tài chính, thậm chí là có tâm lý hoang mang.
Và lợi dụng điều này, các đối tượng xấu đã thực hiện nhiều hành vi lừa đảo trục lợi qua không gian mạng.
Ghi nhận mỗi ngày, Việt Nam có tới khoảng 70.000 cuộc tấn công vào các tài khoản mạng.
Như là website, Facebook hay email.
Hàng trăm vụ lừa đảo có tổ chức với số bị hại lên đến hàng trăm người đều được thực hiện trên mạng Internet.
Nhận được tin nhắn trúng thưởng từ số điện thoại lạ.
Người phụ nữ này đã mất gần 200 triệu đồng.
Vì tin vào kịch bản mà các đối tượng đã tạo dựng.
Cùng với việc lừa đảo theo hình thức trúng thưởng, khuyến mại.
Thủ đoạn giả mạo website của các ngân hàng cũng là hình thức lừa đảo khá phổ biến hiện nay.
Chỉ cần người dân truy cập vào đường dẫn trong nội dung tin nhắn.
Lúc này, hệ thống sẽ tự động hiển thị trang web giả mạo.
Có giao diện, logo.
Tương tự của ngân hàng và yêu cầu điền các thông tin như số điện thoại, mật khẩu.
Khi nhập các thông tin, các đối tượng sẽ kiểm soát được tài khoản ngân hàng của người dân.
Bằng phương thức, thủ đoạn này, nhiều người đã bị chiếm đoạt số tiền rất lớn trong tài khoản.
Mã độc hại ở trên cái trang web đấy sau khi được kích hoạt lên.
Sẽ thu thập được những thông tin cá nhân trên từng cái máy tính của chúng ta.
Ví dụ như chúng ta gõ mật khẩu hay là chúng ta gõ bất kỳ thông tin gì cũng là đều bị ghi lại.
Hiện nay, nhiều tỉnh thành phố đang thực hiện giãn cách theo.
Chỉ thị 16 của chính phủ để đảm bảo phòng chống dịch covid mười chín.
Nên người dân thường hay lên mạng xã hội để làm việc, giải trí.
Đây cũng chính là thời điểm những đối tượng xấu sử dụng nhiều chiêu trò để dụ lừa người dân.
Ví dụ như trang web lừa đảo mà lực lượng công an đã đấu tranh triệt xóa này có tên gọi Hit Option.
Các đối tượng đã quảng cáo là công nghệ robot tự động.
Người chơi nộp tiền và chỉ cần đoán đúng các lệnh là sẽ tạo ra lợi nhuận 15 đến 30% một tháng.
Nhưng đối tượng này còn thường xuyên đăng ảnh.
Người chơi nhận lãi khủng, mua nhà và đã dụ lừa được hàng nghìn người tham gia.
Trong thời gian vừa qua là các sàn về tài chính, đầu tư tài chính.
Nhưng mà những cái sàn này thì báo cáo với đồng chí là không được cấp phép hoạt động, không được cấp phép hoạt động.
Chúng đang lợi dụng, thậm chí lợi dụng những cái tên của các sản quốc tế.
Để mà quảng cáo và đề nghị và mời gọi các nhà đầu tư.
Vào cái sàn này.
Chính vì thế, người đầu tư không nên tham gia với những cái sàn mà không được đăng ký cấp phép tại Việt Nam.
Để đảm bảo cái mặt pháp lý và thu hồi vốn của nhà đầu tư.
Còn lại thì trong cái thời gian vừa qua thì công an các địa phương cũng đã đấu tranh rất là quyết liệt.
Tôi nói đơn giản như công an của Hải Phòng cũng đã triệt phá.
Rồi công an Hà Nội cũng đã triệt phá.
Đấy là những cái mà lực lượng công an chúng ta đã đấu tranh.
Rất là kịp thời.
Đại diện Cục Cảnh sát Hình sự khuyến cáo.
Để tránh được những chiêu trò lừa đảo qua mạng xã hội bằng công nghệ cao.
Người dân nên thường xuyên thay đổi mật khẩu, sử dụng bảo mật hai lớp.
Đăng nhập bằng mã xác nhận gửi về số điện thoại đăng ký tài khoản.
Cho tài khoản mạng xã hội và tài khoản ngân hàng.
Tuyệt đối không truy cập vào các trang mạng không chính thống.
Không cài đặt các phần mềm, ứng dụng và chuyển tiền cho các tài khoản không rõ nguồn gốc.